Thông thường vào thời điểm nắng nóng gay gắt, những loại trái cây như cam sành có giá bán tương đối ổn định.
Tuy nhiên, hiện nay mặc dù đang vào đỉnh điểm của mùa nắng nóng, nhưng giá cam sành tại đồng bằng sông Cửu Long lại tiếp tục giảm mạnh.
Tại tỉnh Hậu Giang, giá cam sành hiện được các thương lái thu mua chỉ ở mức 6.000 đồng đến 8.000 đồng một kg.
Giảm gần 7 đồng đến 8 đồng một kg so với cùng kỳ năm trước.
Nhiều nhà vườn cho biết nếu như trước đây, khoảng đầu tháng 3 đến cuối tháng 5 hàng năm, giá cam sành mùa nghịch rất cao.
Có thời điểm ở mức 30.000 đồng một kg. Tuy nhiên, 2 năm gần đây thì giá cam sành ngày càng giảm sâu và gặp nhiều khó khăn về đầu ra.
Đồng bằng sông Cửu Long có khoảng 30 hectare cam sành.
Lâu nay nhà vườn trồng cam sành tại đồng bằng sông Cửu Long chưa có đầu mối bao tiêu ổn định, chủ yếu bán cho thương lái.
Do sản lượng hiện nay quá nhiều dẫn đến cung vượt cầu nên cam bị rớt giá.
Chính vì vậy, vấn đề đặt ra hiện nay là các địa phương trong vùng cần phải xem xét để có hướng quy hoạch, chuyển đổi diện tích trồng cam sành sao cho phù hợp.